Ngày 7 tháng 11, tại khu du lịch trọng điểm quốc gia Tam Trúc, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức giải chạy từ thiện Ánh Dương soi chiếu.
Giải chạy Ánh Dương soi chiếu được tổ chức nhằm gây quỹ từ thiện khám, chữa bệnh về mắt cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào thân khỏe tâm an, phụng sự đạo Pháp và dân tộc.
Khuyến khích phong trào tập thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe, lối sống tích cực tới tăng ni, Phật tử và những người yêu mến đạo Phật.
Giải thu hút gần 1.500 vận động viên, tăng ni và Phật tử tham gia chạy ở các cự ly 5 km, 11,5 km và 23 km.
Kết thúc giải, ban tổ chức đã trao giải nhất, nhì, ba cho các vận động viên ở các cự ly.